Ngày 3 tháng 11, ngày làm việc thứ 12, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Các đại biểu Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Trong ngày làm việc hôm qua mùng 2 tháng 11, nhiều vấn đề và giải pháp thực hiện tái cơ cấu kinh tế.
Giai đoạn 2011-2020 cũng như những vấn đề về phát triển kinh tế, thúc đẩy phát triển nền nông nghiệp.
Công nghệ cao, giải pháp giải quyết tình trạng ô nhiễm môi trường, giải pháp thực hiện cổ phần hóa.
Các doanh nghiệp nhà nước được nhiều đại biểu thảo luận tại hội trường.
Cùng ngày, một số bộ trưởng đã giải trình trước Quốc hội về những vấn đề được đại biểu Quốc hội nêu.
Hôm nay các đại biểu sẽ tiếp tục thảo luận về tình hình kinh tế xã hội và thành viên chính phủ giải trình.
Làm rõ thêm những vấn đề đại biểu Quốc hội nêu ra.